Phong trào nghìn việc tốt được khởi nguồn tại trường Trung học cơ sở Tam Sơn, thị xã Từ Sơn, tỉnh Bắc Ninh.
Đến nay sau 55 năm, sức nóng của phong trào vẫn còn nguyên vẹn, tạo thành làn sóng mạnh mẽ cho các em thiếu nhi cả nước noi theo.
Là nơi khởi nguồn phong trào nghìn việc tốt, trường Trung học cơ sở Tam Sơn, thị xã Từ Sơn, tỉnh Bắc Ninh.
Ngày nay, mỗi khi đến gần dịp kỷ niệm ngày phát động phong trào nghìn việc tốt, cô giáo và học sinh nhà trường lại cùng với nhà giáo nhân dân.
Anh hùng lao động Nguyễn Đức Thìn, người khởi xướng phong trào ôn lại kỷ niệm về quá trình thực hiện phong trào để tiếp tục thắp lửa truyền thống trong các em thiếu niên, nhi đồng.
Bằng những hành động cụ thể, các thầy giáo, cô giáo và học sinh nhà trường đã và đang làm cho nghìn việc tốt mãi nở hoa, tạo sức lan tỏa rộng lớn trong cộng đồng.
Ngay từ đầu năm học thì chúng tôi vẫn.
Phát động phong trào thi đua dạy tốt và học tốt, và đặc biệt là các em sẽ giành được nhiều hoa điểm tốt trong học tập.
Cũng như trong lao động này, rèn luyện vệ sinh cá nhân này và giáo dục kỹ năng sống cho các em.
Tại phòng truyền thống, nơi đây đã ghi lại những dấu ấn đầu tiên cùng quá trình phát triển của phong trào.
Những bông hoa nghìn việc tốt đã tỏa hương tô thắm thêm cho mảnh đất nơi đây.
nhà trường vinh dự được bác hồ đến thăm năm một nghìn chín trăm sáu mươi bảy
Ngày nay, tiếp nối hành trình lịch sử 55 năm phong trào nghìn việc tốt.
Thiếu nhi Bắc Ninh tiếp tục thi đua thực hiện phong trào.
Để thực hiện tốt những cái mục tiêu trong phong trào đề ra.
Thì em và các bạn đã cùng nhau cố gắng học tập và tham gia những cái hoạt động ngoài giờ lên lớp như là.
Hoạt động của trường, của thị xã và của tỉnh đề ra như hội thi nghi thức đội và đại hội cháu ngoan Bác Hồ.
Phong trào nghỉ việc tốt được liên đội Ngô Gia Tự của trường Trung học cơ sở Liên Sơn.
Nay là trường trung học cơ sở Tam Sơn, thị xã Từ Sơn, do Tổng phụ trách đội Nguyễn Đức Thìn phụ trách phát động.
Từ đó, nghìn việc tốt trở thành phong trào sâu rộng trong hoạt động đội và phong trào thiếu nhi cả nước.
Góp phần giáo dục toàn diện đối với đội viên, thiếu niên, nhi đồng.